Cục Thuế tp Hcm vừa ban hành quyết định xử phạt về thuế với công ty cổ phần tập đoàn Asanzo.
Với tổng số tiền truy thu phạt chậm nộp trên 68 tỷ đồng.
Cục Thuế tp Hcm đã ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính về thuế đối với Asanzo.
Với các hành vi vi phạm về thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế thu nhập cá nhân.
Về giao dịch liên kết, về bán hàng không xuất hóa đơn, sử dụng bất hợp pháp hóa đơn.
Hóa đơn nội dung không có thực, mua linh kiện rồi thuê gia công lắp ráp nhưng không kê khai.
Nộp thuế tiêu thụ đặc biệt. Tổng số tiền phạt, truy thu, chậm nộp của Asanzo là 68 tỷ đồng.
Cục Thuế tp Hcm cũng đã ký quyết định chuyển hồ sơ để truy cứu trách nhiệm hình sự.
về hành vi trốn thuế đối với Asanzo cho Công an tp Hồ Chí Minh và Bộ Công an.